Cách đây vài tháng, nam em liên tục livestream trên tài khoản mạng xã hội có gần cả triệu người theo dõi của mình.
Và thu hút bởi những nội dung độc hại khi bóc phốt hàng loạt người nổi tiếng dưới dạng ẩn danh, gây hoang mang dư luận.
Sau khi trải qua nhiều ồn ào, nam em cùng chồng sắp cưới đã chuyển lên Đà Lạt sống và kiếm thêm thu nhập thông qua bán hàng trên livestream.
Đáng chú ý, trong một phiên bán hàng của mình, nữ người mẫu này không ngần ngại chia sẻ về số doanh thu của mình.
Nhờ bán hàng online khiến khán giả bất ngờ.
Được biết hiện tại, nam em và chồng sắp cưới là Bùi Hữu Cường đã bắt đầu khởi nghiệp kinh doanh online ở Đà Lạt.
Nhờ công việc này, mỗi tháng, nữ hoa khôi đã thu về được khoảng hơn 1 tỷ.
Theo đó, nam em cho biết tối đa một ngày có thể kiếm được 60 triệu, có ngày được khoảng 30 triệu.
Tính trung bình sẽ là 40 triệu một ngày. Một tháng cô sẽ kiếm được 1 tỷ hơn, nhưng trừ ra nguyên liệu sẽ không còn bao nhiêu.
Ngoài ra, nam em cho biết thời gian tới.
Cô sẽ có thêm vài mặt hàng như sữa tắm, sữa rửa mặt, son môi.
Trước đó, trong một phiên livestream, nam em đã tiết lộ rằng trong tài khoản của cô chỉ còn 700.000 đồng.
Thế nên cô không dám ra đường, bởi ra đường là phải có tiền.
Em cũng kể rằng chồng sắp cưới của cô đang là người kiếm tiền chính trong gia đình.
Hai vợ chồng sẽ tập trung bán hàng online để gây dựng kinh tế.
Nghe nam em tâm sự, cư dân mạng đoán rằng những ồn ào thời gian qua.
Đã khiến nam em không còn nhận được nhiều lời mời tham dự sự kiện.
Đi hát hay đóng phim, dẫn tới thu nhập giảm sút.
Trước đây, khi công khai chồng sắp cưới.
Thì nam em cũng đã khoe rằng cô sẽ làm đám cưới vào tháng 4.
Còn hiện giờ, tháng 4 sắp trôi qua mà khán giả vẫn không thấy nam em nhắc gì tới hôn lễ.
Có lẽ, cặp đôi đã quyết định rời ngày tổ chức đám cưới lại thời điểm khác.
Khi cuộc sống và công việc đã ổn định hơn.
Do đó, sau khi nam em tiết lộ về thu nhập từ công việc mới của mình.
Nhiều người đã chúc mừng cho khởi đầu vô cùng thuận lợi của người đẹp quê Tiền Giang.
Dù đã trải qua nhiều biến cố.
Được biết, hiện tại, nam em không còn hoạt động nghệ thuật vì trước đó liên tục bị hủy show.
Tuy nhiên, cô và bạn trai đã nhanh chóng lấy lại cân bằng về mặt kinh tế.
Dẫu vậy, phía Nam Em vẫn thường xuyên gây tranh cãi về việc giới thiệu sản phẩm không cụ thể.
Gây hiểu lầm đối với người tiêu dùng.
Cách đây không lâu, trợ lý Nam Em từng vạ miệng trên livestream.
Khi khẳng định nước hoa mình bán được làm từ 100% cồn và có mùi hương dễ chịu.
Theo phía nam em giải thích.
Cồn này là cồn dành cho nước hoa được nhập từ Pháp và khá an toàn.
Nhưng vẫn khiến công chúng cảm thấy hoang mang.
Theo đó, trợ lý của nam em đã thổi phồng rằng nước hoa này có tác dụng bảo vệ.
Hỗ trợ tim mạch và ngăn ngừa ung thư và bảo vệ môi trường.
Phát ngôn quảng cáo của trợ lý Nam Em đã nhận về nhiều chỉ trích từ phía cộng đồng mạng.
Nhiều người cho rằng việc sử dụng nước hoa để ngăn ngừa ung thư là vô lý.
Theo thống kê các bài viết trên Google.
Những bài viết gợi ý cách ngăn ngừa ung thư không có biện pháp sử dụng nước hoa.
Mà khuyến cáo mọi người nên sử dụng các loại thực phẩm tự nhiên.
Hoặc thay đổi thói quen sinh hoạt để cải thiện sức khỏe, phòng ngừa ung thư.
Theo một số bác sĩ da liễu được một trang tin truyền thông đưa tin.
Họ chưa từng nghe có loại nước hoa nào chứa 100% cồn.
Thông thường, nồng độ cồn cao nhất trong nước hoa giao động từ 70.
Và việc sử dụng nước hoa không rõ nguồn gốc mà có chứa nồng độ cồn quá cao.
Sẽ gây phỏng rộp, bỏng, viêm da.
Đến nay, công việc kinh doanh của nam em và chồng sắp cưới.
Vẫn đang còn gặp nhiều gian nan vì nhận về nhiều ý kiến tiêu cực.
Khiến người muốn mua cũng cảm thấy e rè.
Về những thông tin mà đội ngũ của Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long cung cấp.
Tưởng chừng cuộc sống sẽ dần bình yên và người đẹp Tiền Giang sẽ không còn khiến khán giả bất ngờ.
Tuy nhiên mới đây, động thái mới của Ngân 98 lại một lần nữa khiến cái tên Nam Em dậy sóng.
Theo đó, vào khoảng 8 giờ 45 phút sáng ngày 26 tháng 4.
Nam Em và Lương Bằng Quang đã đến sở.
Thông tin và Truyền thông tp hcm để làm việc liên quan đến việc khởi kiện nam em.
Cụ thể, phía Ngân 98 và Lương Bằng Quang xác nhận và cho rằng.
Thời gian qua, nam em liên tục có những phiên live stream chửi bới, xúc phạm Ngân 98.
Do đó, Ngân 98 và Lương Bằng Quang đã gửi đơn kiện Hoa Khôi Đồng bằng sông Cửu Long.
Đến Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm.
Những ngày gần đây, Nam Em và Ngân 98 là hai cái tên bất ngờ được nhiều người nhắc đến song song.
Kể từ khi nàng hoa khôi tặng quà cho nàng DJ trên livestream.
Thời điểm nhận được quà của năm em, Ngân 98 đã gửi lời cảm ơn trực tiếp trên sóng livestream.
Những tưởng cả hai sẽ giữ được mối quan hệ tốt đẹp.
Thì bất ngờ, hai người lại trở thành đối thủ của nhau.
Liên tục gọi tên nhau đấu tố trong các cuộc live stream.
Đáng chú ý, Ngân 98 đã chia sẻ trên livestream về việc phía nam em từng liên hệ với Lương Bằng Quang.
Và bảo nam ca sĩ lên livestream tạo scandal.
Theo Ngân 98, cô không muốn ồn ào trên mạng xã hội.
Thế nhưng cô thấy buồn cười khi nam em lại gọi điện.
Cho Lương Bằng Quang lên mạng chửi bới.
Ngoài ra, Ngân 98 cũng cho biết nam em đang trong trạng thái không bình thường.
Sau màn tố này của Ngân 98, Nam em chia sẻ.
Gửi em Ngân 98, em nói chị là chị lấy em ra cô view.
Nhưng mà chị thấy là từ khi mà chị live, chị nổi tiếng.
Bắt đầu mấy cưng cũng mở phiên livestream.
Xong Cưng nói chị là người bên ekip của chị nhắn tin cho Cưng.
Nói chị lấy cưng ra để mà làm trò câu view câu like.
Vậy, thành tựu của em là cái gì?
Mà chị phải lấy em ra để.
Like câu view vậy bé. Nam em cho hay, cô thấy thành tựu của Ngân 98.
Là mặc những cái bộ đồ hớ hênh, những cái bộ đồ hở hang.
Do vậy, nam em sẽ không lấy những thành tựu này để thu hút sự chú ý.
Sau ồn ào này, Ngân 98 và Lương Bằng Quang cho biết.
Họ sẽ cho luật sư của mình vào cuộc nếu đàn chị đi quá xa.
Thời gian qua, Nam Em là cái tên được khán giả bàn tán nhiều.
Khi liên tục có những hành động hay phát ngôn tai tiếng.
Trước kia, nam em thỉnh thoảng vẫn có sức khỏe tinh thần không ổn định.
nhưng chưa lần nào có thể làm được
Cô khiến mọi người lo lắng nhiều như lúc này.
Nhiều cư dân mạng bày tỏ sự tiếc nuối về năm em của 8 năm trước.
Khi cô ở thời kỳ đỉnh cao nhan sắc và tỏa sáng trong cuộc thi Miss Earth 2016.
Thời điểm đó, cô được dự đoán sẽ có thứ hạng cao.
Tuy nhiên, 8 năm sau, cái tên Nam Em lại dậy sóng một lần nữa.
Nhưng lại kèm theo những thông tin tiêu cực.
Giờ đây, netizen chỉ mong nam em sẽ sớm ổn định lại tinh thần.
Không còn những buổi live stream ồn ào.
Thời gian trước đó, vào cuối tháng 2.
Hoa khôi Nam Em liên tục livestream bóc phốt showbiz.
Vì loạt livestream này, người đẹp đã bị phạt 37,5 triệu đồng.
Giữa tháng 3, trong một live stream, nam em lại bất ngờ leo ra ngoài ban công.
Hành động của cô cũng gây tranh cãi.
Nhiều người cho rằng là người của công chúng.
Những phát ngôn hành động lệch chuẩn của nam em sẽ ảnh hưởng xấu tới giới trẻ.
Mới nhất, nam em bị phạt 10 triệu đồng.
Đồng thời bị kiến nghị ngăn chặn các tài khoản mạng xã hội.
Nhiều khán giả cho rằng nam em dường như đã quên quy tắc ứng xử của nghệ sĩ.
Trong Bộ Quy tắc ứng xử của nghệ sĩ do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch ban hành vào năm 2021.
Khoảng 4 điều 8, quy tắc ứng xử trên báo chí, truyền thông và không gian mạng nêu rõ.
Không đăng tải, chia sẻ và lan truyền các nội dung vi phạm pháp luật.
Thông tin sai sự thật, vi phạm bản quyền, thông tin chưa được kiểm chứng.
Xúc phạm danh dự, nhân phẩm cá nhân và ảnh hưởng tiêu cực.
Xâm phạm đến quyền, lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Sau nhiều hành động gây tranh cãi.
Nam em bị tước quyền đồng hành cùng Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Trước đó, ban tổ chức từng thông báo cô sẽ góp mặt trong các hoạt động.
Đồng thời là giám khảo của Hoa hậu Đồng bằng sông Cửu Long.
Trước đây là hoa khôi đồng bằng sông Cửu Long.
Cô đã từng trở thành hoa khôi của cuộc thi này vào năm 2015.
Và dù đang còn đương nhiệm, Nam Em vẫn không thể tiếp tục đồng hành.
Vì không còn giữ được hình ảnh đúng với tiêu chí và mục tiêu mà cuộc thi mong muốn hướng tới.
Sau livestream gây ồn ào mạng xã hội, Hoa Khôi Nam Em đã phải lên tiếng xin lỗi khán giả.
Hành động này giúp xoa dịu phần nào sự bức xúc của dư luận.
Tuy nhiên, nhiều người cho rằng lời xin lỗi, nhận sai của nam em là chưa đủ.
Trước loạt lùm xùm, Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm kiến nghị.
Bộ Thông tin và Truyền thông xem xét, xử lý ngăn chặn đối với tài khoản mạng xã hội của nam em.
Qua ghi nhận, không ít khán giả đồng tình cho rằng việc này là cần thiết để làm sạch không gian mạng.
Một số khán giả còn cho rằng nên hạn chế phát sóng, thậm chí là cấm diễn Nam Em.
Nhiều người cho rằng các cơ quan truyền thông, báo chí cần nghiêm khắc hơn khi mời nghệ sĩ lên sóng.
Vì chỉ cần cấm sóng trên các phương tiện truyền thông đại chúng với những nghệ sĩ vi phạm đạo đức.
Chính là một trong những hình phạt rất nặng và có tác động trực tiếp tới sự nghiệp và cuộc sống của họ.
Nếu thực hiện nghiêm túc việc này, nghệ sĩ sẽ ý thức được nguy cơ bị cấm sóng nếu có những hành vi vi phạm.
Chưa bao giờ, câu chuyện văn hóa ứng xử của người nổi tiếng trên mạng xã hội.
Lại tạo nên nhiều tranh cãi trong công chúng như hiện nay.
Đã có không ít nghệ sĩ phải trả giá cho những phát ngôn, hành vi lệch chuẩn của mình.
Một số nghệ sĩ tên tuổi, có nhiều năm hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật.
Thậm chí làm cán bộ lãnh đạo, quản lý, đã bị cách chức vì các phát ngôn thiếu chuẩn mực trên trang cá nhân.
Không ít nghệ sĩ bị xử phạt vì đăng tải những thông tin thiếu kiểm chứng.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội cho rằng.
Những người nghệ sĩ nhận được sự chú ý rất lớn từ cộng đồng và những hành vi ứng xử của họ có thể tạo ảnh hưởng tới một thế hệ.
Bởi vậy, bất cứ phát ngôn, lời ăn tiếng nói đến trang phục đều có ảnh hưởng tích cực hoặc tiêu cực đến cộng đồng.
Vì thế, họ phải có trách nhiệm nhiều hơn với người khác trong việc phát ngôn hoặc hành xử.
Ở những nơi công cộng như môi trường mạng xã hội.
Bên cạnh đó, họ cũng sẽ chịu sự giám sát khắt khe hơn từ những cơ quan quản lý tầm quan trọng và mức độ ảnh hưởng của họ.
Do vậy, sự đánh giá hành vi của công dân số trên môi trường mạng.
Những người nào không đáp ứng được các tiêu chuẩn có thể bị chịu hình phạt như cách ly khỏi mạng xã hội.
Người nghệ sĩ chân chính sẽ đi lên bằng tài năng thay vì những chiêu trò.
Khi mà mức xử phạt không đủ sức răn đe đối với những người nổi tiếng lệch chuẩn.
Hình thức hạn chế phạm vi tiếp cận đông đảo khán giả là một hình thức xử phạt đảm bảo tính răn đe hơn.
Cần hạn chế các hoạt động như phát sóng, biểu diễn, quảng cáo đối với các đối tượng vi phạm nhằm mục đích.
Từng bước làm lành mạnh không gian mạng, hạn chế ảnh hưởng tiêu cực đến xã hội, nhất là đối với giới trẻ.
Bên cạnh đó, công tác kiểm soát video trước khi phát sóng cũng là một giải pháp.